Liên Bộ Công Thương Tài chính đã phát đi thông báo điều chỉnh giá bán lẻ xăng dầu.
Theo đó, mỗi lít xăng E5 RON 92 tăng 939 đồng, xăng RON 95 tăng 946 đồng.
Các mặt hàng dầu hỏa cũng tăng từ 700 đến 959 đồng một lít một kg tùy loại.
Bắt đầu từ 15 giờ chiều nay, sau tăng giá, xăng E5 RON 92 tối đa là 17.211 đồng một lít.
Xăng RON 95 là 18.549 đồng, dầu diesel là 15.868 đồng, dầu hỏa có giá 14.855 đồng và dầu ma rút là 14.083 đồng một kg.
Cùng với việc tăng giá, nhà điều hành cũng tăng xả quỹ bình ổn giá với xăng.
Cụ thể mức chi từ quỹ bình ổn với xăng E5 RON 92 lên 2.000 đồng một lít, xăng RON 95 lên 1.250 đồng.
Trong khi đó, mức xả quỹ với dầu diesel và dầu hỏa được giữ nguyên như cách đây 15 ngày.
Riêng chi quỹ cho dầu ma rút giảm về 1.400 đồng một kg.
Như vậy, đây là đợt tăng giá bán lẻ xăng dầu đầu tiên trong năm 2019 sau 4 lần liên tiếp giữ nguyên giá bán.